Tổ chức ăn nhậu trong thời gian giãn cách xã hội, 8 thanh niên tại phường Tiến Thành.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Cụ thể, 8 đối tượng mỗi người bị phạt 15 triệu đồng do vi phạm quy định về biện pháp chống dịch.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 9, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng chức năng phường Tiến Thành tới kiểm tra và bắt quả tang 8 thanh niên đang tổ chức ăn nhậu.
Trên bàn nhậu còn có một dụng cụ để hút xì xa.
Ngay sau đó các đối tượng được mời về trụ sở công an phường để làm việc.